Đài Truyền hình Việt Nam đã tổ chức buổi họp báo liên hoan truyền hình lần thứ 39.
Đây là sự kiện thường niên của ngành truyền hình, nơi gặp gỡ, trao đổi nghiệp vụ.
Và vinh danh những chương trình truyền hình xuất sắc nhất trong năm.
Truyền hình Nhân dân tham gia liên hoan ở hai thể loại phóng sự và chuyên đề khoa giáo.
Năm nay, ban tổ chức vẫn lựa chọn 9 thể loại chương trình đang được sản xuất phổ biến.
Tại các đài truyền hình trung ương và địa phương để các đơn vị dự thi gửi tác phẩm tranh tài.
Tính đến thời điểm này, ban tổ chức đã nhận được gần 500 tác phẩm dự thi.
Trong đó thể loại phóng sự vẫn thu hút nhiều tác phẩm tham gia nhất.
Ở thể loại giao lưu đối thoại tọa đàm, năm nay chỉ tập trung vào đối thoại và tọa đàm.
Hội thảo quốc tế sản xuất và phân phối nội dung truyền hình trên môi trường Internet.
và phóng sự điều tra trên truyền hình là những nội dung đáng chú ý.
Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 39 sẽ được khai mạc vào lúc 20 h ngày 11 tháng 12.
Và bế mạc vào lúc 20 h ngày 14 tháng 12 tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Khánh Hòa.